Công an thị trấn Trà Xuân, huyện Trà Bồng, tỉnh Quảng Ngãi vừa làm rõ hơn 20 đối tượng mang hung khí chuẩn bị hỗn chiến.
Trước đó tại khu dân cư 19 tổ dân phố 6 thị trấn Trà Xuân có hai nhóm thanh niên khoảng hơn 20 đối tượng với nhiều hung khí đang chuẩn bị thanh toán lẫn nhau.
Nhận được tin báo, công an thị trấn Trà Xuân kịp thời có mặt truy bắt các đối tượng.
Tại hiện trường phát hiện nhiều dao phóng lợn, mã tấu, dựa.
Nguyên nhân của vụ việc là do mâu thuẫn cá nhân giữa hai đối tượng của hai nhóm trong lúc dự tiệc sinh nhật dẫn đến đánh nhau.
Sau đó mỗi bên đều gọi đồng bọn rồi hẹn nhau hỗn chiến.